Ngày 15 tháng 5, ngài Andreas Carlson, Bộ trưởng Bộ Cơ sở Hạ tầng và Nhà ở Thụy Điển.
Cùng các doanh nghiệp Thụy Điển đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu tại buổi làm việc, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng mong muốn ngài Andreas Carlson.
Bộ trưởng Bộ Cơ sở Hạ tầng và Nhà ở Thụy Điển làm cầu nối, phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác.
Giữa các đối tác Thụy Điển và thành phố Đà Nẵng trong các lĩnh vực như du lịch, môi trường và phát triển cơ sở hạ tầng.
Chính quyền thành phố sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Thụy Điển đầu tư kinh doanh tại Đà Nẵng.
Bày tỏ ấn tượng trước sự phát triển của Đà Nẵng, ngài Andreas Carlson cho biết.
Mục đích chuyến thăm làm việc lần này của đoàn là tìm hiểu, trao đổi cơ hội hợp tác.
Trong lĩnh vực phát triển hạ tầng chiến lược thông minh và bền vững.
Từ đó thúc đẩy kết nối hợp tác giữa Thụy Điển và thành phố Đà Nẵng.
Đây là lĩnh vực tiềm năng để hai bên cùng nhau hợp tác phát triển.
Góp phần làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa Thụy Điển và Việt Nam.
Ngày 15 tháng 5, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Liên bang Nga.
Tổ chức buổi tọa đàm Hợp tác Việt Nam Nga trong bối cảnh quốc tế mới.
Các đại biểu nhận định trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều biến động phức tạp khó lường.
Việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.
Vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam cũng thuộc nhóm đầu thế giới với môi trường pháp lý.
Hội nhập quốc tế, tuân thủ các định chế quốc tế, bảo đảm ổn định chính trị xã hội.
Vì vậy, Việt Nam là điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư các nước, trong đó có các doanh nghiệp Nga.
Đặc biệt, với truyền thống hữu nghị và ngoại giao, sự hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân và doanh nghiệp hai nước.
Trong đó có các thế hệ lưu học sinh, sinh viên, nhà khoa học Việt Nam đã từng học tập, làm việc tại Nga.
Với tình yêu văn hóa, đất nước, con người Nga cũng đã và đang tạo ra nguồn năng lượng, cảm hứng tích cực.
Trong các lĩnh vực hợp tác truyền thống giữa hai nước, trong đó có cộng đồng doanh nghiệp cũng như mở ra những cơ hội mới. Они происходят со знамен Пасхуль.
Sáng ngày 15 tháng 5, Thành ủy Hải Phòng tổ chức hội nghị đánh giá tình hình thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Năm 2023-2024, biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục đưa việc học tập và làm theo Bác thực sự trở thành động lực tinh thần, khơi dậy ý chí tự lực tự cường, khát vọng vươn lên trong giai đoạn phát triển mới.
Thành phố Hải Phòng tiếp tục đổi mới nội dung, phương pháp nghiên cứu, học tập, quán triệt, triển khai thực hiện kết luận của Bộ Chính trị.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn và đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chú trọng phát hiện nhân rộng những mô hình cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả, biểu dương kịp thời các điển hình tiên tiến, các tấm gương người tốt việc tốt trong học tập và làm theo Bác.
Tại hội nghị, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tặng bằng khen cho một tập thể hai cá nhân, thành phố Hải Phòng tặng bằng khen cho 37 tập thể, 59 cá nhân.
Có thành tích trong việc thực hiện chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2000.
Thực hiện đề án phát triển bền vững 1 triệu hecta chuyên canh lúa chất lượng cao và phát thải thấp gắn với tăng trưởng xanh vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm hai nghìn.
Định hướng thành phố Cần Thơ đến năm 2025 sẽ xây dựng được vùng sản xuất lúa chuyên canh chất lượng cao với quy mô diện tích 38.000 ha.
Và đến năm 2030 đạt 48.000 ha.
Các địa phương được chọn để thực hiện đề án là huyện Vĩnh Thạnh, Cờ Đỏ và huyện Thới Lai.
Đến năm 2025, vùng chuyên canh sản xuất lúa chất lượng cao và phát thải thấp sẽ thực hiện giảm lượng giống gieo xạ xuống còn 80 đến 100 kg trên hecta.
Giảm 20% lượng phân bón hóa học và thuốc bảo vệ thực vật có nguồn gốc hóa học, giảm 20% lượng nước tưới so với canh tác truyền thống.
Đến năm 2030, giảm lượng giống gieo xạ xuống dưới 70 kg trên hecta, giảm 30% lượng phân bón hóa học và thuốc bảo vệ thực vật.
Đến năm 2030, 100% diện tích áp dụng một trong các quy trình canh tác bền vững như một phải năm giảm, SRB, tưới tiêu xen kẽ và các tiêu chuẩn thực hành nông nghiệp tốt được chứng nhận GAP và tương đương.
Và được cấp mã số vùng trồng.
Diện tích vùng chuyên canh lúa có liên kết giữa doanh nghiệp với tổ hợp tác.
Hợp tác xã hoặc các tổ chức của nông dân trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Nhằm nâng cao kỹ năng chiến thuật và hiệu quả phối hợp trong công tác chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ giữa các hộ gia đình trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngày 15 tháng 5, tỉnh Ninh Bình tổ chức hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.

Tham gia hội thi Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tỉnh Ninh Bình có 8 đội tuyển đại diện cho 8 huyện thành phố với trên 100 vận động viên.
Các đội tuyển đã tranh tài thi đấu sôi nổi ở hai phần thi, lý thuyết và thực hành.
Trong đó, phần lý thuyết, các đội tham gia trả lời câu hỏi về những kiến thức, kỹ năng cơ bản trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trong sản xuất kinh doanh và sinh hoạt tại hộ gia đình.
Phần thực hành với đội hình phối hợp của các thành viên trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, tổ chức chữa cháy, cứu người, cứu tài sản. Cầu thủ số 4 huy chương vàng Aston Allison. Áo vàng.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn cho đội tuyển huyện Yên Mô, giải nhì thuộc về đội tuyển huyện Kim Sơn, đồng giải ba thuộc về đội tuyển huyện Hoa Lư và huyện Nho Quan.